Chỉ trong 6 ngày nghỉ Tết vừa qua, đã có hơn 2.000 người nhập viện cấp cứu vì đánh nhau.
Trong đó có 195 người tử vong, nguyên nhân chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống.
Thay vì là tìm cách tháo gỡ vấn đề một cách thiện chí thì nhiều người, đặc biệt là những người trẻ.
Là dùng bạo lực, hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn, gây ra nhiều hệ lụy.
Một vụ việc có tính chất côn đồ manh động xảy ra tại quán nhậu Hai Đô ở phường Hiệp Bình Chánh.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đêm 31 tháng 12 năm 2021. Chỉ vì từ chối không cho nhóm thanh niên.
Xin số điện thoại, bốn cô gái bị một nhóm gần chục nam nữ lao vào đánh tới tấp. Một số đối tượng.
Trong nhóm cầm ly đập liên tiếp vào đầu các nạn nhân khiến một cô gái bị thương nặng. Vụ việc.
Này cũng đặt ra yêu cầu về công tác quản lý địa bàn đối với lực lượng công an tại địa phương.
Số cái điểm kinh doanh ăn uống đó cần phải có lắp đặt cái camera quan sát.
Rồi cũng như là quản lý nhiều khi.
Khi mà quan sát như thế thì vụ việc xảy ra thì sẽ hỗ trợ và thuận lợi cho quá trình công tác điều.
Tra và khám phá truy bắt đối tượng. Lực lượng công an phường phối hợp các ban ngành đoàn thể.
Thì sẽ tăng cường công tác tuyên truyền và phối hợp với lại cái cơ sở kinh doanh ăn uống.
Cồn, rồi thực hiện tốt các quy định giờ giấc cũng như đảm bảo an ninh trật tự trên nơi kinh doanh.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận 10 tp hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội gây rối trật tự công.
Cộng. Các đối tượng trên thuộc hai nhóm đã dùng hung khí hỗn chiến trên đường Cao Thắng.
Phường 12 gây xôn xao mà truyền hình Công an Nhân dân từng phản ánh.
Theo đó, ngày 9 tháng 2, sau khi đã uống rượu, Trần Thanh Hải đi giao nước đá cho quán Redline.
Tại số 175B đường Cao Thắng, phường 12, quận 10. Khi đến trước cửa quán, Hải đã xảy ra xô xát.
Với ba người đàn ông chưa xác định danh tính. Sau đó, Hải cùng nhóm 5 người mang theo nhiều loại.
Hung khí tự chế quay lại quán Redline để đánh nhau với nhóm thanh niên bên quán Redline.
Đội cảnh sát hình sự sẽ củng cố chứng cứ để làm sao là xử lý nghiêm cái hành vi vi phạm của các đối tượng.
Này nhằm tạo sự răn đe cho các số đối tượng thanh thiếu niên hư để tham gia các cái vụ mà hỗn chiến trên đường phố. Lực lượng cảnh sát hình sự công an quận 10 cũng đã tham mưu cho công an quận là các cái kế hoạch, trong đó.
Một số cái chuyên đề về quản lý đối tượng thanh thiếu niên hư thì đến từ nay thì tiếp tục sẽ tham mưu làm sao mình thực hiện tốt công tác này trong thời gian sắp tới. Mặc dù đã thực hiện nhiều biện pháp phòng ngừa, song vẫn còn nhiều bất cập về quy định pháp luật.
Khiến công tác xử lý các đối tượng này gặp nhiều khó khăn. Theo luật sư Trần Minh Cường.
Đoàn luật sư tp hcm cho biết, điều 130.
Luật hình sự sửa đổi bổ sung năm 2017 về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại sức khỏe của người.
Khác, không đưa thêm yếu tố người vi phạm đã bị xử phạt hành chính vẫn tiếp tục thực hiện hành vi thì.
Sẽ bị xử lý hình sự. Điều này dẫn đến việc người vi phạm có tính chất thường xuyên, nhiều lần nhưng.
Chưa dẫn đến hậu quả nghiêm trọng thì khó xử lý hình sự. Bên cạnh đó, cần điều chỉnh bổ sung thêm.
Một số vấn đề để mang tính răn đe.
Và chúng ta thì chưa có những cái quy định rất là rõ cụ thể hơn về cái việc mà thời gian của chúng ta để phối hợp với.
Bị hại để chúng ta đưa các cái bị hại này đi đưa cái bị hại này chúng ta đi giám định cái tỷ lệ thương tật, từ đó mới làm cái cơ sở để chúng ta.
Xem xét là có đủ yếu tố để xử lý trách nhiệm hình sự này hay không. Hiện nay là trong công tác xét xử các.
Tội phạm liên quan đến tội cố ý gây thương tích mà mang tính chất côn đồ, chẳng hạn như là vì những cái mâu.
Thuẫn, cái va chạm rất là nhỏ nhặt mà dùng các cái hung khí nguy hiểm mà chúng ta tấn công mà chúng ta lại không.
Suy nghĩ về cái thiệt hại mà gây ra những cái hậu quả nghiêm trọng thì tôi đề xuất là chúng ta cũng.
Nên đưa các những vụ án này ra xét xử công khai. Tại vì thông qua cái hoạt động xét xử công khai và.
Lưu động thì từ đó cũng sẽ mang cái tính giáo dục cũng như là mang cái tính là phòng ngừa răn đe.
Khi mà chúng ta phạm tội thì chúng ta sẽ bị xét xử liên quan đến các cái khung hình phạt.
Xã hội đang phải đối mặt với hiện tượng hung hãn côn đồ, coi thường pháp luật của một bộ phận thanh thiếu.
Niên. Để ngăn ngừa hành vi này thì cần các biện pháp phòng ngừa về mặt xã hội, công tác giáo dục từ.
Gia đình, nhà trường cần tuyên truyền vận động người dân tăng cường sự đoàn kết trong cộng đồng ở khu.
Phố trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, làm nền tảng trong việc bảo vệ giữ gìn an ninh trật tự xã hội.